Diễn đàn công nghệ FPT Tech Day 2020 với chủ đề Hợp lực khai phá hiệu suất đã diễn ra vào ngày 19 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Là sự kiện công nghệ do tập đoàn FPT tổ chức với quy mô lớn tại Việt Nam, quy tụ xu hướng công nghệ mới.
Giúp định hình, kiến tạo tương lai nhờ các đóng góp từ các chuyên gia đầu ngành trong và ngoài nước.
Bài học kinh nghiệm, giải pháp thực tiễn giúp cho doanh nghiệp nhanh chóng chuyển đổi sang mô hình số.
Là nơi kết nối doanh nghiệp, tổ chức, hệ sinh thái toàn diện, các sản phẩm và dịch vụ, giải pháp công nghệ.
Thúc đẩy quá trình chuyển đổi số hiệu quả hơn.
FPT Tech Day 2020 tiếp tục khẳng định vị thế đối tác chiến lược chuyển đổi số đối với các doanh nghiệp Việt Nam.
Khi mang đến những chủ đề, giải pháp và trải nghiệm tiên phong.
Thông qua những chia sẻ từ các chuyên gia tư vấn, chuyên gia công nghệ hàng đầu của Việt Nam và thế giới.
Tại FPT Tech Day 2020, đại diện các doanh nghiệp tham dự sự kiện có thể hình dung được bức tranh.
Về thế giới tiếp theo của thời kỳ bình thường mới và tìm thấy lời giải tăng trưởng cho chính doanh nghiệp.
Mình từ sự kết hợp giữa công nghệ và con người.
Với sự hội tụ thông minh này, công nghệ lõi và trí tuệ máy trở thành trợ lực cho trí tuệ con người để tạo ra.
Những giá trị đột phá, tăng hiệu suất lao động, giảm hao phí và mở ra những cánh cửa tăng trưởng mới cho doanh nghiệp.
Mỗi năm tp hcm có thêm 1 triệu người.
5 năm tới, thành phố sẽ phải quản lý một nền kinh tế ngày càng lớn.
Chính phủ yêu cầu tp hcm cung cấp dịch vụ công làm sao để người dân tốn ít thời gian hơn, ít chi phí hơn.
Đó là những vấn đề lớn mà người dân tp hcm đang gặp phải.
Diễn đàn là nơi gặp gỡ giữa ba nhà, nhà nước, doanh nghiệp và công nghệ.
Mang đến cho người tham dự những góc nhìn tiên phong và đột phá về cách thức công nghệ có thể thay đổi.
Kiến tạo nên một thế giới mới, tốt đẹp và thân thiện với con người, hỗ trợ và giúp con người khai mở những tiềm năng vốn có.